Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ Nguyễn Ngọc Minh để điều tra về hành vi giết người.
Thông tin ban đầu vào khuya ngày 3 tháng 7, người dân tại khu phố Bình Thuận 2, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Phát hiện bên trong quán cà phê một người phụ nữ đã tử vong.
Lúc này người chồng là Nguyễn Ngọc Minh đã rời khỏi hiện trường và đến cơ quan công an đầu thú.
Theo lời khai của Minh, hai vợ chồng người này mở quán cà phê và nhiều lần xảy ra mâu thuẫn.
Đến tối ngày 3 tháng 7, sau khi đi về thì người vợ tiếp tục xảy ra mâu thuẫn với chồng và đã bị người chồng đâm tử vong.